Bị lộ thì hoàn toàn có thể là đứng từ phía của bệnh nhân họ vô tình đưa ra.
Nhưng nếu như cái hiện tượng đó là hiện tượng hàng loạt.
Thì chắc chắn là có liên quan đến hệ thống rồi.
Và cái việc lộ lọt đấy là xuất phát từ nguyên nhân nào thì có thể sẽ cần phải điều tra kỹ hơn.
Chẳng hạn như có thể là từ một nhân viên ở bên trong được quyền truy cập vào hệ thống.
Và người ta trích xuất những dữ liệu đấy ra và bán ra bên ngoài.
Hoặc có thể cũng là do những cái kết quả của những vụ tấn công mạng.
Hacker từ xa kiểm soát được các máy tính ở bên trong.
Hoặc là lấy được trộm các tài khoản và trích xuất dữ liệu ra.
Hoặc có thể là do các đối tác, các nhà cung cấp dịch vụ mạng, thiết bị hay là phần mềm.
Họ hoàn toàn có thể có những cái kẽ hở để họ lợi dụng.
Với những cái nguyên nhân mà ông vừa đưa ra thì các cái bệnh viện cũng như là các cái cơ sở khám chữa bệnh.
Cần phải có những cái tình trạng khắc phục tình trạng như thế nào?
Để có thể hạn chế cái tình trạng lộ lọt thông tin trong thời gian tới?
Chúng ta có thể tham khảo các cái tiêu chuẩn.
Bảo vệ dữ liệu y tế của các cái nước ở trong khu vực cũng như là các nước khác.
Chẳng hạn như là tiêu chuẩn HIPAA.
Thì là dữ liệu của bệnh nhân là thuộc về bệnh nhân.
Và họ được quyền cho phép hoặc là xem.
Và họ biết được rằng là dữ liệu này đang ai những ai có thể xem được.
Họ có yêu cầu có thể sửa hoặc là không cung cấp cho các cái người khác nhau.
Cái thứ hai là trong cùng một bệnh viện thì.
Cùng là các bác sĩ.
Nhưng mà với mỗi một bác sĩ.
Thì họ cũng không được xem đầy đủ các thông tin của tất cả các bệnh nhân.
Ngay kể cả y tá thì họ sẽ có những cái cấp khác nhau của y tá cũng như các nhân viên y tế.
Thì rõ ràng là cái việc quy định như vậy.
Thì nó sẽ rất là chặt chẽ.
Và nó yêu cầu cái hệ thống phần mềm, hệ thống quản lý của các bệnh viện.
Tuân thủ theo và phân quyền theo cái việc đó.
Cũng như là có những cơ chế cho việc giám sát, phát hiện những bất thường.
Chẳng hạn như có những sự trích xuất dữ liệu số lượng lớn.
Hoặc là những cái tài khoản vào.
Những thông tin của các bệnh nhân thì đều được ghi lại.
Những cái trong cái lịch sử, trong cái nhật ký.
Để khi chẳng may xảy ra một cái sự vụ.
Thì người ta có thể điều tra lần ngược lại được.
Xem nguyên nhân gốc rễ là ở đâu.
Việc chuyển đổi số trong ngành y tế cũng đang là một trong những cái yêu cầu cấp bách.
Và trong đó thì có cái việc triển khai hồ sơ bệnh án điện tử.
Hay là kết nối liên thông chia sẻ dữ liệu thông tin.
Vậy thì theo ông cái việc này sẽ đem đến những cái hiệu quả như thế nào?
Trong cái công tác quản lý dữ liệu thông tin tại các bệnh viện.
Và các cơ sở khám chữa bệnh.
Tôi nghĩ rằng là về mặt liên thông và về chuyển đổi số.
Thì đấy là cái xu thế tất yếu.
Vì tất cả các hoạt động bây giờ không chỉ ghi trên giấy tờ nữa.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng nên lưu ý một chút là cái vấn đề về dữ liệu.
Của bệnh nhân y tế nó cũng là một trong dữ liệu rất là nhạy cảm.
Và việc chia sẻ giữa các bác sĩ với nhau.
Hay là trong cùng một bệnh viện giữa các khoa với nhau.
Cũng đã là những cái có thể.
Người ta sẽ phải cân nhắc để phân quyền.
Và có thể chia sẻ với những các cái cơ sở y tế khác nữa.
Thì đấy là những cái mà chúng ta có thể cần phải làm rõ.
Tuy nhiên thì nếu như những dữ liệu đấy không được giám sát cho việc phân quyền.
Và nó để cái việc kết nối liên thông một cách lỏng lẻo.
Thì hoàn toàn có thể là rất dễ có thể xảy ra cái việc là dữ liệu bị lạm dụng.
Và cái việc lộ lọt có thể còn dễ hơn.
Chính vì vậy cho nên tôi nghĩ là đi cùng với cái xu hướng phát triển.
Của ngành công nghệ áp dụng cho mảng y tế.
Và chuyển đổi số.
Cũng như là liên thông với các cơ sở.
Thì cái việc đảm bảo an toàn và bảo vệ quyền riêng tư và bí mật dữ liệu.
Thì càng cần phải được xem trọng.
Bên cạnh những yếu tố kỹ thuật như ông vừa phân tích.
Thì câu chuyện nhân lực cũng cần phải được các bệnh viện.
Cũng như là các cơ sở khám chữa bệnh chú trọng như thế nào?
Trong công tác bảo mật và đảm bảo an toàn thông tin hiện nay?
Một bệnh viện là một cơ sở y tế.
Thì cũng có nhiều các cái vai khác nhau, đúng không?
Từ bác sĩ chính, bác sĩ trợ lý rồi đến y tá và các nhân viên.
Thì mỗi một cái nhân viên ở các vị trí khác nhau.
Người ta cũng đều phải được đào tạo để hiểu về cái nền tảng hệ thống đó.
Đồng thời là đứng dưới góc nhìn của một người làm về an toàn thông tin.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng sẽ phải có những cái khóa.
Hoặc là những cái giờ để đào tạo.
Để cho các nhân viên trong các cơ sở y tế.
Người ta hiểu về cái vai trò và ý thức của việc bảo vệ dữ liệu của cá nhân.
Của các bệnh nhân.
Để tránh cái việc là có thể bị lạm dụng.
Chẳng hạn như cung cấp tài khoản của mình cho người khác.
Hay là đặt mật khẩu yếu.
Hoặc là có thể là họ tải những cái dữ liệu của bệnh nhân về cung cấp cho người khác.
Khi người ta chưa biết và chưa có ý thức.
Thì hoàn toàn có thể sẽ bị lạm dụng.
Và có thể sẽ vô tình trở thành tiếp tay cho những cái kẻ bán dữ liệu.
Có thể thấy là trong những năm gần đây.
Thì tình trạng lộ lọt dữ liệu cá nhân đang xảy ra khá phổ biến trên mạng xã hội.
Và nó đang trở thành một vấn đề nóng về an ninh an toàn thông tin.
Trước tình trạng này thì ông có lời cảnh báo gì cho mỗi người dân?
Thì cái việc này tôi nghĩ là nhân nhìn rộng ra không chỉ là trong mảng về y tế.
Mà các cái mảng khác đều đang gặp cái tình trạng tương tự.
Thì tôi nghĩ ở đây vấn đề lớn nhất cần phải bàn.
Đấy là những cái chính sách về luật.
Hoặc là những cái quy định về việc bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Đặc biệt là của các nhà cung cấp dịch vụ.
Và nếu như cái quy định đó.
Được chặt chẽ thì tôi nghĩ là các cái nhà cung cấp dịch vụ.
Người ta sẽ có ý thức hơn.
Đứng từ phía người sử dụng thì chúng ta cũng phải rất là thận trọng.
Trong việc cung cấp những thông tin riêng tư.
Nhạy cảm của mình lên trên các cái thông tin công cộng.
Và đặc biệt là khi chúng ta giao tiếp qua mạng xã hội.
Thì khi chúng ta chat với bạn bè.
Hoặc là nhận được các video call.
Kể cả từ bạn bè.
Họ có yêu cầu chúng ta cung cấp mật khẩu.
Hay là vay tiền.
Hoặc những cái gì liên quan đến riêng tư.
chúng ta cũng phải hết sức rất là thận trọng
Thì hoàn toàn có thể là có những cái.
Chiến dịch lừa đảo trực tuyến đang nhằm vào.
Mỗi một cá nhân của chúng ta. Dạ vâng. Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của ông. Xin.

xin cảm ơn